Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc và phong trào Văn phòng Bộ Công an.
Về tiến độ xây dựng 3 đề án được Đảng ủy Công an Trung ương giao Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Chủ trì xây dựng soạn thảo.
Tại buổi làm việc, đại diện các đơn vị đã báo cáo tiến độ xây dựng 3 đề án.
Gồm đề án xây dựng thế trận an ninh nhân dân kết hợp chặt chẽ với thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Đề án xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Và đề án xây dựng lực lượng chuyên trách làm công tác dân vận và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đến năm 2030.
Để tổ chức thực hiện xây dựng đề án này đạt chất lượng, hiệu quả, đảm bảo tiến độ thời gian.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng giao Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc và Văn phòng Bộ Công an khẩn trương làm việc với Bộ Tổng tham mưu.
Các đơn vị chức năng của Bộ Quốc phòng để thống nhất về việc phối hợp triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cụ thể là đề án xây dựng thế trận an ninh nhân dân kết hợp chặt chẽ với thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc của Đảng ủy Công an Trung ương. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc sớm làm việc với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an để thống nhất các nội dung, có phương án.
để tổ chức thực hiện xây dựng đề án này đạt chất lượng hiệu quả đảm bảo tiến độ thời gian
Tổ quốc tại địa phương vừa qua để tổng hợp, báo cáo ngay lãnh đạo bộ để sớm báo cáo kết quả trình Ban Bí thư.
Cung cấp cho lực lượng công an nhiều nguồn tin có giá trị để kịp thời điều tra, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Phòng ngừa đấu tranh với tệ nạn xã hội là hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong kết quả ấy có dấu ấn quan trọng của các đồng chí là trưởng thôn xóm, bí thư tri bộ tại cơ sở.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Trước năm.
Năm 2016, thôn Áng Sơn, xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư là điểm phức tạp về tệ nạn ma túy và nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Trước thực trạng đó, với cương vị là trưởng thôn, ông Nguyễn Quang Hán đã cùng tổ tự quản về an ninh trật tự.
Thường xuyên nhắc nhở nhân dân thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật, tuyên truyền tác hại, hậu quả do ma túy gây ra để thanh thiếu niên hiểu và tránh xa.
Mỗi khi có tình huống có thể gây mất an ninh trật tự, nhận được tin báo, ông luôn có mặt tại hiện trường nhẹ nhàng khuyên bảo.
Vấn của Trung tâm Dịch vụ Việc làm cung cấp thông tin về nhu cầu, số lượng vị trí việc làm cần tuyển dụng của một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh trong thời gian gần đây. Thực tiễn nhu cầu việc làm, tiêu chuẩn lương và các chế độ đãi ngộ khác mà người lao động được hưởng.

những vụ việc làm cung cấp thông tin về nhu cầu số lượng vị trí việc làm cung cấp thông tin về nhu cầu số lượng vị trí việc làm
mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của cán bộ chiến sĩ đang công tác tại công an xã na loi một trong những xã na loi một trong những xã na loi